các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tính phải báo ngay kết quả cho Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe và trường học. Theo quy định mới nới lỏng phòng dịch, nếu phát hiện có một trường hợp mắc COVID-19.
Các lớp học sẽ không bị đình chỉ cho đến khi cơ quan y tế hoàn tất cuộc điều tra.
Tất cả những học sinh có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 qua test nhanh hàng ngày được phép đến lớp.
Các em bắt buộc đeo khẩu trang trong khuôn viên trường, kể cả trong giờ học thể dục.
Chỉ những học sinh đã được tiêm phòng đầy đủ mới có thể tham gia các hoạt động ngoại khóa.
Như chơi thể thao hay lớp học âm nhạc sau giờ học.
Hiệu trưởng các trường cho biết họ tin rằng ưu tiên có thể tham gia các hoạt động ngoại khóa.
Là một động lực để học sinh tiêm vaccine.
Đối với những học sinh nhỏ tuổi hơn không có khả năng chăm sóc bản thân.
Các trường cho biết các hoạt động mà không đeo khẩu trang không được tổ chức.
Chính quyền thành phố thông báo sẽ phát miễn phí 10 triệu bộ test nhanh cho các trường học.
Và khoảng 300.000 học sinh có nhu cầu sẽ được nhận miễn phí trong tháng tới.
Có thể thấy rằng không chỉ Việt Nam mà các nước trên thế giới đang cố gắng nỗ lực từng ngày.
Để đưa trẻ quay trở lại môi trường học tập nhanh nhất có thể.
Điều đó càng khẳng định thêm vai trò to lớn của ngành giáo dục đối với hoạt động phát triển đất nước.
Song, với tình hình dịch bệnh còn nhiều phức tạp tại Hồng Kông.
Việc đảm bảo chất lượng giáo dục cũng phải đi đôi với việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Vì vậy hiện tại, Hồng Kông vẫn áp dụng việc học trực tuyến với một khối lớp.
Nếu tình trạng học trực tiếp không khả thi.